Vào chiều qua, Công an huyện Châu Thành, Bến Tre đã bắt Nguyễn Duy Khánh, sinh năm 1999.
Trú ấp An Phú, xã An Khánh, huyện Châu Thành để điều tra về hành vi gây tai nạn giao thông rồi bỏ trốn.
Trước đó khoảng 4 giờ ngày 14 tháng 11, sau khi uống rượu cùng nhóm bạn tại xã Tân Thạch, Châu Thành.
Nguyễn Duy Khánh điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 71S7 2004 theo hướng từ xã Tân Thạch về xã An Khánh.
Do uống rượu say, không làm chủ được tốc độ, Khánh đã chạy xe đâm vào ông Lê Văn Phong, sinh năm 1900.
Và ông Nguyễn Thành Công, sinh năm 1960, cùng ngụ xã Tân Thạch đang đi bộ trên đường.
Hậu quả làm ông Phong chết trên đường đi cấp cứu, ông Công bị thương nặng.
Sau khi gây tai nạn, Nguyễn Duy Khánh đã phóng xe bỏ trốn.
Từ lời khai của các nhân chứng và dấu vết tại hiện trường, đến chiều ngày 14 tháng 11.
Khánh đã bị công an huyện Châu Thành mời làm việc và y đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.